Một thông tin về tình hình dịch bệnh, số ca mắc sốt xuất huyết ở Hà Nội liên tục tăng cao trong hơn một tháng nay và hiện địa bàn đã ghi nhận 3 ca tử vong.
Các chuyên gia dự đoán trong khoảng tháng 10, tháng 11, số lượng bệnh nhân còn tăng cao hơn nữa.
Theo đánh giá của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, chỉ tính riêng trong tuần qua, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận hơn 2.000 người mắc sốt xuất huyết tại 29 quận huyện.
Trong đó huyện Phú Xuyên là địa bàn ghi nhận số ca mắc nhiều nhất trong tuần với 163 ca, tiếp đến là Hoàng Mai, Cầu Giấy, Hà Đông, Đống Đa, Đan Phượng, Thanh Oai, Thanh Trì.
Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai cho biết hiện số bệnh nhân sốt xuất huyết chiếm 1/3 số ca bệnh đang điều trị tại đây.
mỗi ngày trung tâm tiếp nhận khoảng mười năm hai mươi ca bệnh và đa số là các ca đã trở nặng